Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng. Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những thành tựu thành phố Hải Phòng đạt được.
Giữa bối cảnh tác động của dịch bệnh cũng như diễn biến phức tạp của tình hình thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân, các ban ngành, đoàn thể địa phương.
Các lực lượng vũ trang và cơ quan đơn vị trong khối nội chính của thành phố Hải Phòng.
Đã phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với Bộ Công an trong việc triển khai thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng như công tác xây dựng lực lượng công an trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Thành ủy Hải Phòng và các cấp ủy Đảng.
Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ phương thức lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành, bảo đảm tính thiết thực, hiệu quả.
Gắn với công tác bảo đảm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Với phương châm dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Bên cạnh đó, tiếp tục đổi mới nâng cao chất lượng công tác cán bộ, bảo đảm tổng thể.
Liên thông theo đúng quy định, hướng dẫn mới của Trung ương, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hiệu lực, hiệu quả, tập trung cao công tác lãnh đạo, chỉ đạo, phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm hoàn thành các chỉ tiêu mục tiêu đã đề ra năm 2022 và thời gian tiếp theo.
Trên cơ sở thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Đồng thời cần đẩy mạnh cải cách công vụ, tăng cường kỷ luật kỷ cương, phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực, chú trọng công tác quốc phòng an ninh, tiếp tục tạo môi trường ổn định để phát triển.
Còn trong chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng.
Đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với Công an thành phố Hải Phòng. Cùng dự và làm việc với đoàn có.
Đồng chí Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Hải Phòng. Buổi làm việc được.
Truyền hình trực tuyến đến 15 điểm cầu của công an các quận huyện.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe đồng chí.
Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng báo cáo tóm tắt về kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trên.
Địa bàn thành phố từ đầu năm 2020 đến nay, những khó khăn vướng mắc và kiến nghị đề xuất.
Đồng chí Bí thư Thành ủy Hải Phòng trao đổi thêm một số vấn đề trong công tác bảo đảm an ninh trật.
Tự trên địa bàn thành phố Hải Phòng, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận kết quả công tác.
Của lực lượng công an Hải Phòng trong 7 tháng đầu năm 2022. Cảm ơn sự phối hợp, quan tâm chỉ đạo.
Của Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đối với lực lượng công an Hải Phòng.
Bộ trưởng Tô Lâm đã quán triệt lực lượng công an Hải Phòng tập trung triển khai thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự.
Trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Mong muốn Công an Hải Phòng là địa phương đầu tiên hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra trong nghị quyết.
Bộ trưởng dành nhiều thời gian quán triệt, chỉ đạo Công an Hải Phòng trong việc triển khai xây dựng công an xã chính quy.
Định hướng cho công an Hải Phòng những cách làm sáng tạo để thực hiện theo đúng chủ trương của Bộ.
Xây dựng được công an xã gần dân, sát dân, thực sự là nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, Bộ trưởng quyết liệt chỉ đạo giao Công an Hải Phòng bằng mọi biện pháp.
Không được để tình trạng băng nhóm, ông trùm hoạt động lộng hành, phối hợp tốt với các lực lượng chức năng.
Nhất là bộ đội biên phòng tham mưu giải quyết tốt các vụ việc tranh chấp ở khu vực biên giới biển.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng quan tâm chỉ đạo Công an Hải Phòng đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 06 của Chính phủ phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Xác định các tổ chức quần chúng nhân dân có vai trò đặc biệt quan trọng trong đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Là lực lượng nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác tuyên truyền, vận động.
Đồng thời bồi dưỡng pháp luật, nghiệp vụ cho cán bộ, nhân dân tham gia phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Thực tế, lực lượng này đã phát huy được vai trò, có những cách làm hay hiệu quả, góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Đây là một buổi huấn luyện bồi dưỡng pháp luật nghiệp vụ cho các tổ chức quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại các thôn bản.
Địa bàn huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Những phương thức thủ đoạn của các loài tội phạm, đặc biệt là tội phạm công nghệ cao.
Đã được phổ biến đến hơn 200 công an viên, bí thư chi bộ, trưởng thôn, trưởng ban công tác mặt trận thôn.
Đối với đồng bào dân tộc Cơ Tu ở huyện Tây Giang, đây là những kiến thức còn khá mới mẻ.
Chính vì vậy mà những buổi huấn luyện như thế này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Để lực lượng tại cơ sở tuyên truyền, hướng dẫn trực tiếp đến bà con nhân dân.
Cái đợt mà chúng tôi cập nhật thông tin, phổ biến một số phương thức thủ đoạn mới của các loại tội phạm.
Qua đó là thông qua lực lượng này để thông tin lại, cung cấp lại cho nhân dân trên địa bàn.
Ở địa bàn của Tây Giang.
Qua đó thì góp phần cùng với các lực lượng, các cơ quan chức năng trong công tác đảm bảo trật tự.
Không để tình hình tội phạm nó diễn biến phức tạp.
Tây Giang là huyện biên giới có địa bàn rộng, dân cư thưa thớt.
Trên 90% dân số là đồng bào dân tộc Cơ Tu.
Mỗi xã chỉ có 5 công an chính quy, chính vì vậy mà việc đảm bảo an ninh trật tự gặp không ít khó khăn.
Thế nhưng chính nhờ những lực lượng tổ chức quần chúng này đã trở thành cánh tay nối dài.
Gần dân sát dân, phát huy hiệu quả rất tốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Tiêu biểu như công tác hòa giải ban đầu trong các mâu thuẫn tranh chấp đất đai.
Nắm chắc địa bàn, đối tượng để vận động thu hồi vũ khí tự chế, vật liệu nổ.
Tuyên truyền cảnh giác với tội phạm trên không gian mạng.
Có vai trò rất lớn của lực lượng công an bán chuyên trách.
tiêu biểu như công tác hòa giải ban đầu trong các mâu thuẫn tranh chấp đất đai

Với phía Đức về việc cơ quan nội vụ của nước này tạm thời chưa công nhận mẫu hộ chiếu mới của Việt Nam.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7, Đại sứ quán Đức tại Việt Nam cũng đã có công điện gửi Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Thông báo những cuốn hộ chiếu được cấp tại Việt Nam từ ngày 1 tháng 7 thiếu thông tin về nơi sinh.
Dẫn tới việc không thể xác định được rõ người mang hộ chiếu, nhất là nhiều trường hợp trùng họ.
Do vậy, Đức tạm thời không công nhận những hộ chiếu mới của Việt Nam cũng như không cấp thị thực vào những hộ chiếu này.
Về vấn đề này, lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh khẳng định hộ chiếu đúng quy định, đúng thông lệ quốc tế.
Nên với những động thái đơn phương từ phía Đức thì Việt Nam sẽ làm việc qua đường ngoại giao.
Tất cả làm theo pháp luật quy định, quyền lợi công dân sẽ được đảm bảo.
Cục xuất nhập cảnh cũng lý giải mẫu hộ chiếu mới có gắn chip màu tím than, đảm bảo tích hợp và tra cứu tàng thư.
Nên không cần ghi nơi sinh như mẫu hộ chiếu cũ màu xanh và hộ chiếu của nhiều quốc gia hiện nay cũng không ghi nơi sinh.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Hai đối tượng đang mua bán 4 bánh heroin vừa bị phát hiện và bắt giữ tại bản chợ, xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Bánh heroin có trọng lượng khoảng 1,4 kg được cất giấu trong bao gạo của đối tượng Ly Tái Xúa.
Vừa nhận của xe khách chạy liên tỉnh tuyến Lai Châu Điện Biên.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của Ly A Và.
Gửi xe khách từ huyện Mường Tè về huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Sau đó gọi cho Ly Tái Xúa ra nhận ma túy mang đi tiêu thụ.
Trong quá trình vận chuyển ma túy trên xe khách, Lia Và di chuyển bằng xe máy theo sau xe khách để áp tải ma túy.
Nếu bị phát hiện sẽ báo tin cho Súa hòng tẩu thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Thị Bình, chú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ việc này, từ ngày 11 tháng 7, Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh liên tục nhận được đơn của nhiều cá nhân.
Tố cáo Hoàng Thị Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả xác định Hoàng Thị Bình là kế toán trưởng của một công ty đóng trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Đăng ký và hoạt động ngành nghề kinh doanh buôn bán vật liệu xây dựng.
Quá trình hoạt động, Bình được giám đốc giao điều hành tự quyết định việc thực hiện nhập hàng từ các nhà phân phối.
Và ký hợp đồng giao dịch với khách hàng.
Hoàng Thị Bình đã vay tiền cá nhân với lãi suất cao để nhập vật liệu xây dựng.
Sau đó lại vay lãi suất cao từ nhiều người khác để trả tiền vay trước đó.
Cho tới thời điểm hiện tại, hơn 100 bị hại tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh đã gửi đơn tố cáo đến cơ quan điều tra, tổng tài sản thiệt hại hơn 40 tỷ đồng.
Thông tin y tế đáng chú ý.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị liên quan không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc điều trị cúm A.
Không được lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ, găm hàng và đẩy giá thuốc tăng cao nhằm trục lợi.
Để đảm bảo cung ứng thuốc điều trị cúm và kiểm soát giá các thuốc điều trị cúm mùa.
Đặc biệt là các thuốc điều trị cúm A, thuốc Tamiflu và các thuốc chứa hoạt chất Oseltamivir.
Vào ngày hôm nay, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các bệnh viện, viện trực thuộc bộ.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh thuốc về việc bảo đảm cung ứng, kiểm soát chặt chẽ giá thuốc điều trị cúm mùa.
Đồng thời chỉ đạo các bệnh viện, trung tâm y tế dự phòng chủ động xây dựng và triển khai kế hoạch bảo đảm cung ứng đầy đủ kịp thời thuốc điều trị cúm.
Đặc biệt là thuốc điều trị cúm A, không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc chữa bệnh cho nhân dân.
Chỉ đạo các bệnh viện, các doanh nghiệp kinh doanh thuốc trên địa bàn thực hiện nghiêm các quy định về quản lý giá thuốc.
Trong một tuần vừa qua, trung bình mỗi ngày ghi nhận tới hơn 1.000 ca mắc COVID-19 mới.
Cùng dấu hiệu tăng số ca mắc thì số bệnh nhân nặng cũng tăng.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này được nhận định là do tỷ lệ tiêm vaccine mũi nhắc lại còn thấp.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân tiếp tục nâng cao cảnh giác.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch để tránh nguy cơ dịch bùng phát mạnh trở lại.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương hiện đang có gần 80 bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Trong đó 1/3 là trường hợp nặng, nguy kịch phải thở máy.
Số bệnh nhân nặng hầu hết là người cao tuổi, có nhiều bệnh lý nền như phổi tắc nghẽn mãn tính.
Hen phế quản, suy tim, cao huyết áp, đái tháo đường hoặc suy giảm miễn dịch.
Những ca diễn biến nặng ở bệnh viện thì hầu hết các ca bệnh nhân ấy thì cũng nhiều người cũng đã được tiêm phòng.
Tuy nhiên nó cũng có một cái tỷ lệ nhất định là ở cái nhóm những cái người ta thuộc cái nhóm mà người ta phản đối vaccine, người ta không tiêm phòng.
Hoặc là những cái đối tượng mà ví dụ như phụ nữ có thai, người ta e dè trong cái giai đoạn mang thai, người ta không tiêm phòng.
Các chuyên gia nhận định dịch COVID-19 có xu hướng tăng số mắc trong 2 tuần qua.
Theo thống kê, số ca mắc COVID-19 mới ghi nhận trong ngày 25 tháng 7 là 896 ca.
Trong ngày 26 tháng 7, con số này là 1.460 ca.
Đến ngày 27 tháng 7, số ca COVID-19 mới ghi nhận trên cả nước tăng thêm 1.761 ca.
Ghi nhận các biến thể phụ của Omicron có tốc độ lây lan nhanh hơn khoảng 13%.
Tuy nhiên, nhiều người dân chủ quan sau khi tiêm vaccine COVID-19 mũi 2 và từng mắc COVID-19.
Nên chưa tham gia tích cực vào việc tiêm vaccine mũi 3, mũi 4.
Nguy cơ bùng phát dịch hiện rất cao.
Những cái miễn dịch mà sau khi tiêm chủng vaccine.
Thế giới vẫn chưa có đánh giá đủ để xem thử cái đáp ứng miễn dịch sau tiêm chủng là 3-4 mũi vaccine kéo dài bao nhiêu.
Đây là cái chúng tôi cũng đang lo.
Cái thứ hai nữa, tức là liệu rồi ngoài biến thể phụ BA4, BA5.
Thì thời gian sắp tới có biến thể nào nguy hiểm xuất hiện trên thế giới cũng như ở Việt Nam hay không?
Nguy cơ bùng phát dịch Covid trở lại Việt Nam là rất là lớn.
Báo cáo của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh gần đây qua giám sát.
Trọng điểm thì cho thấy là 70% các cái trường hợp mắc là do là nhiễm biến thể phụ BA4 BA5.
Như vậy có thể thấy là biến thể phụ BA4, BA5 tại các tỉnh phía Nam đã bắt đầu chiếm ưu thế.
Do là cái việc mà làm xét nghiệm để phát hiện các cái ca mắc Covid 19 là giảm đi đáng kể.
Do đó là cái số lượng ca mắc covid 19 là cao hơn nhiều so với số lượng thực tế mà chúng ta thống kê được.
Hiện Việt Nam đang phải ứng phó cùng lúc.
Nhiều loại dịch bệnh như sốt xuất huyết, cúm A, tay chân miệng và cả nguy cơ bệnh đậu mùa khỉ xâm nhập.
Nếu chủ quan trong phòng chống, rất có thể xảy ra tình trạng dịch chồng dịch, dẫn tới quá tải hệ thống y tế.
Ngày 28 tháng 7 năm 1995, Việt Nam đã gia nhập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Và đây là dấu mốc quan trọng trong tiến trình hội nhập khu vực và quốc tế sâu rộng của Việt Nam.
Với những cơ hội phát triển mới cho đất nước, qua đó giúp nâng cao vị thế và tiếng nói của Việt Nam.
27 năm đồng hành cùng ASEAN, Việt Nam tham gia sâu rộng vào hợp tác ASEAN trên tất cả các lĩnh vực văn hóa xã hội và chính trị an ninh.
Việt Nam luôn nỗ lực tham gia và đóng góp vào công việc chung của hiệp hội, sẵn sàng đảm nhận các trọng trách quan trọng.
Và ngày càng có những đóng góp chủ động, tích cực, trách nhiệm trong nhiều mặt đối với sự phát triển của ASEAN.
Một trong những đóng góp quan trọng nhất đó là chung tay xây dựng một cộng đồng ASEAN ngày càng gắn kết.
Xét riêng rẽ, 10 nhánh lúa tức 10 quốc gia ASEAN là 10 nước vừa và nhỏ.
Nhưng khi xét trong một khối thống nhất thì khác.
Theo dự báo đến năm 2050, ASEAN sẽ trở thành nền kinh tế lớn thứ tư thế giới, chỉ sau Hoa Kỳ, Trung Quốc và Liên minh châu Âu.
Nghĩa là như nghi thức bắt tay chéo truyền thống này, ASEAN sẽ mạnh khi là một khối gắn kết.
Cả về kinh tế, văn hóa, xã hội và chính trị an ninh và vị thế của từng nước ASEAN.
Trong đó có Việt Nam, cũng sẽ nâng lên.
ASEAN là một cái tổ chức khu vực mà cho đến nay là thành công trên thế giới.
Và vai trò của ASEAN ngày càng được tăng cường.
Và trong đó thì cái vai trò vị trí trung tâm của ASEAN trong các cơ chế của khu vực cũng như trên thế giới.
Có cái sự tham gia của các nước lớn quan trọng trên thế giới tham gia.
Có nghĩa là vai trò của vị thế của ASEAN được nâng cao.
Thì từng thành viên.
Trong đó có Việt Nam được nâng cao cái vai trò trong các cái khuôn khổ, trong cái cơ chế đó.
Trong 27 năm qua, Việt Nam luôn coi trọng việc vun đắp cho sự gắn kết trong ASEAN.
Từ đảm nhiệm tốt các nhiệm vụ luân phiên đến việc xây dựng định hướng, quyết sách của khu vực.
Như Hiến chương ASEAN, tầm nhìn cộng đồng ASEAN 2025.
Sự kiện cộng đồng ASEAN chính thức hình thành vào cuối năm 2015.
Có những đóng góp đáng ghi nhận của Việt Nam.
Trong đó có các sáng kiến, đề xuất như chương trình Hành động Hà Nội 2025.
Dấu ấn của Việt Nam trong ASEAN còn được thể hiện qua những đóng góp.
Đối với quá trình mở rộng hợp tác của ASEAN như quyết định mở rộng cấp cao Đông Á.
Để kết nạp thêm Hoa Kỳ và Nga.
Hay việc lần đầu tiên tổ chức hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng tại Hà Nội.
Đó là những cơ chế hết sức quan trọng trong việc kết nối không chỉ trong ASEAN.
Mà giữa ASEAN với các nước, tạo vị thế của ASEAN trên trường quốc tế.
Việt Nam có tầm nhìn chiến lược mạnh mẽ mà ASEAN cần vào thời điểm này.
Để có được hướng đi trong bối cảnh bất trắc mà chúng ta đang nói đến hiện nay.
Trong lĩnh vực địa chính trị.
Chúng tôi kỳ vọng Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy vai trò của ASEAN.
Và đưa quan điểm của ASEAN ra cộng đồng quốc tế.
Trong lịch sử phát triển, không ít lần ASEAN phải đối mặt.
Và vượt qua những khó khăn, thử thách chưa từng có.
Nhưng qua đó, ASEAN lại trưởng thành hơn, tự cường hơn và vững vàng hơn trước.
Để trụ vững và thích ứng hiệu quả.
Trước những phức tạp của tình hình khu vực và thế giới không ngừng biến động.
Chìa khóa để thành công và nguồn cội sức mạnh của ASEAN.
Chính là sự đoàn kết.
Và Việt Nam không chỉ là một nhánh trong bó lúa vàng ASEAN.
Mà còn đóng góp ngày càng tích cực để sự gắn kết ấy ngày càng thêm bền chặt.
Tinh thần cộng đồng ASEAN và ý thức thuộc về cộng đồng.
Cần phải được lồng ghép hài hòa vào các nỗ lực ứng phó chung.
Ở cấp độ quốc gia cũng như khu vực.
Người dân trong khu vực cần phải cảm nhận được rằng.
Họ là linh hồn, là tế bào của cộng đồng ASEAN.
Chính sự thống nhất trong đa dạng, hài hòa lợi ích của từng quốc gia và khu vực.
Là những nhân tố căn bản mang tới vị thế của ASEAN như ngày hôm nay.
Với phương châm chủ động, tích cực và trách nhiệm.
Việt Nam cùng các nước thành viên ASEAN không ngừng tăng cường hợp tác ASEAN.
Nâng cao gắn kết, thống nhất và vai trò trung tâm của ASEAN.
Vì mục tiêu chung là hòa bình, an ninh, ổn định và thịnh vượng.
Ở khu vực.